Thưa quý vị, mới đây Đà Nẵng đã thông qua một số chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng Covid-19.
Trong đó có chính sách hỗ trợ riêng cho trẻ em dưới 6 tuổi là F1, F0 đang cách ly y tế tập trung trên địa bàn.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức kỳ họp chuyên đề thông qua một số nghị quyết quan trọng.
Về một số chính sách hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng Covid-19.
Và thông qua chủ trương đầu tư một số dự án trọng điểm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đáng chú ý, thành phố Đà Nẵng thông qua chính sách hỗ trợ tiền ăn cho trẻ em dưới 6 tuổi là F1, F0.
Và cách ly y tế và điều trị tập trung.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng thông qua nghị quyết về quy định chính sách tiền ăn cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Phải áp dụng biện pháp cách ly y tế tập trung theo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Chính sách này không bao gồm trẻ em thuộc hộ nghèo.
Hộ cận nghèo đã được hỗ trợ theo nghị quyết số 16 năm 2021 của Chính phủ.
Theo đó, mức hỗ trợ tối đa là 80.000 đồng một người một ngày đối với trẻ em là trường hợp F1, F.
Điều trị cách ly tập trung.
Trong đó, thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị, cách ly thực tế, nhưng tối đa không quá 45 ngày đối với F.
và không quá 21 ngày đối với F1.
Dự kiến tổng kinh phí thực hiện chính sách hỗ trợ này trong năm 2022 là 3,4 tỷ đồng.
Hội đồng nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng thông qua các nghị quyết về hỗ trợ các đơn vị sự nghiệp công lập không đảm bảo kinh phí để chi trả lương cho người lao động.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 trong năm 2021, giảm 50% giá thuê văn phòng tại khu công viên phần mềm Đà Nẵng.
Và hỗ trợ tiền dịch vụ sử dụng tiện ích bán hàng một lần trực tiếp cho tiểu thương tại chợ Hòa Cường.
và siêu thị do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.